việt nam có ba bốn trăm năm mươi sông suối nằm trong một trăm linh tám lưu vực với tổng diện tích lưu vực khoảng một một trăm sáu mươi tám km hai
do đó các giải pháp đảm bảo an ninh nguồn nước phải đi đôi với những giải pháp quản lý nước xả thải ra môi trường

Việt Nam chúng ta là thừa nước ngọt, nhưng thực tế thì theo tiêu chí quốc tế thì Việt Nam chúng ta là một quốc gia thiếu nước. Nâng cao nhận thức về nguồn nước từ trung ương đến địa phương và đảm bảo an ninh nguồn nước, có chính sách phù hợp để thu hút cộng đồng mọi thành phần kinh tế tham gia vào việc sử dụng hợp lý, tiết kiệm và bảo vệ nguồn nước. Việt Nam có 3.450 sông, suối nằm trong 108 lưu vực với tổng diện tích lưu vực khoảng 1.168.000 km².
Do đó, các giải pháp đảm bảo an ninh nguồn nước phải đi đôi với những giải pháp quản lý nước xả thải ra môi trường. Bài toán về xử lý về nước thải sinh hoạt đô thị tập trung thì phải cần phải có nguồn lực đầu tư của nhà nước nữa, kể cả trung ương, địa phương. Hay là chúng ta kêu gọi.

Theo dự báo thời tiết của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày mai miền Bắc sẽ bắt đầu một đợt rét đậm rét hại.
Và để ứng phó với tình hình thời tiết cực đoan này, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện hỏa tốc số 39.
Trong đó đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, các bộ ngành.
Chỉ đạo chủ động ứng phó với rét đậm, rét hại và gió mạnh trên biển. Công điện hỏa tốc của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai, yêu cầu các địa phương tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người.
Nhất là người già, trẻ nhỏ, học sinh và triển khai các biện pháp để giảm thiểu mức độ thiệt hại về sản xuất.
Chú trọng đàn đại gia súc và các cơ sở chăn nuôi tập trung ở khu vực đặc biệt khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Thành lập các đoàn công tác kiểm tra, đôn đốc công tác phòng chống rét cho người, vật nuôi, cây trồng.
Chủ động bố trí ngân sách địa phương, quỹ phòng chống thiên tai và các nguồn lực tại chỗ để kịp thời phục vụ công tác phòng chống.
Triển khai lực lượng xung kích tại cơ sở, hỗ trợ vật tư, kinh phí để giúp nhân dân.
Căn cứ tình hình thời tiết cụ thể tại địa phương, chủ động cho học sinh nghỉ học.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thủy triều ven biển Nam Bộ đang xu hướng tăng lên.
Dự báo đỉnh chiều tại ven biển Nam Bộ tiếp tục tăng trong mấy ngày tới và duy trì ở mức cao.
Do ảnh hưởng của triều cường.
Nguy cơ ngập úng cao có thể xảy ra tại các vùng trũng thấp ven biển các tỉnh Nam Bộ như Bến Tre, Sóc Trăng, Trà Vinh, Bạc Liêu, Cà Mau và thành phố Hồ Chí Minh.
Ngập sâu nhất có thể diễn ra trong thời gian khoảng 23 giờ hôm trước đến 2 giờ hôm sau và khoảng từ 14 giờ đến 17 giờ trong các ngày 15 và 16 tháng 12.
Các chuyên gia khí tượng thủy văn lưu ý người dân khi các đợt triều cường xuất hiện cần chủ động ứng phó.
Hạn chế tập trung các nơi bị ngập úng, tránh ách tắc giao thông.
tuân thủ theo sự chỉ dẫn của các nơi bị ngập ống
Các lực lượng chức năng phân luồng, điều tiết giao thông tại các tuyến đường ngập sâu, các điểm giao lộ.
Hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn, hôm nay Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Bình đã tổ chức lễ ra quân làm vệ sinh môi trường tại các bãi biển sau bão lũ.
Chương trình thu hút được sự tham gia của đông đảo đoàn viên thanh niên tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Chương trình đã thu hút gần 500 đoàn viên, thanh niên đến từ các cơ quan đơn vị, lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Và gần 20 tấn rác thải đã được thu gom, phân loại xử lý, trả lại môi trường xanh sạch đẹp cho các bãi biển.
Được biết, sau những đợt bão, mưa lớn liên tiếp, lượng rác thải giặt vào bãi biển Nhật Lệ và Bảo Ninh của thành phố Đồng Hới ngày càng nhiều.
Gây ô nhiễm môi trường, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt và các hoạt động dịch vụ, du lịch trên địa bàn.
Trước tình trạng đó, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Quảng Bình đã triển khai chiến dịch làm sạch môi trường ở những nơi tập trung các hoạt động du lịch.
Liên quan đến việc mưa lớn và tình trạng thủy điện Buôn Cốp xả lũ gây thiệt hại khoảng 60 tỷ đồng của người dân xảy ra vào đầu tháng 12.
Đến ngày hôm nay 13 tháng 12, UBND tỉnh Đắk Nông đã tổ chức cuộc họp bàn giải pháp hỗ trợ để người dân sớm tái thiết cuộc sống.
Từ ngày 28 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12, ở thượng nguồn sông Krông Anna có mưa to đến rất to đã khiến lượng nước đổ về sông Serepok và sông Krông Nô rất lớn.
nên buộc công ty thủy điện buôn cốp
Công ty thủy điện Buôn Cốp phải xả lũ, hậu quả là 107 căn nhà ở huyện Crono, tỉnh Đắk Nông bị ngập, 60 hộ dân phải di rời, 162 lồng có cá chết bị cuốn trôi, thiệt hại khoảng 50 tỷ đồng.
Còn tại huyện Cư Jút, nước lũ đã cuốn trôi nhiều lồng bè nuôi cá của người dân trên sông Serepok, ngập 5 căn nhà, nhiều chuồng trại chăn nuôi và gần 7 hectare cây trồng, thiệt hại ước tính khoảng 10 tỷ đồng.
Đề cập đến vấn đề này, đại diện công ty thủy điện Buôn Cốp cho rằng việc xả lũ là đúng quy trình. Mỗi khi cái thay đổi cái lưu lượng xả đấy thì.
Chúng tôi cũng đã tiến hành thông báo trực tiếp lên cái loa cảnh báo mà đặt dọc theo cái dòng sông Hạ Du đó để là cho nhân dân chủ động phòng tránh.
Theo đại diện lãnh đạo hai huyện Cư Jút và Crono tỉnh Đắk Nông, thiệt hại của người dân trong đợt lũ vừa qua là rất lớn.
Chính quyền địa phương và người dân mong muốn công ty thủy điện Buôn Cốp sớm có những hỗ trợ để chia sẻ thiệt hại đối với người dân.
Chúng tôi là cũng có thống nhất là sẽ làm việc cụ thể với địa phương.
Để tìm phương án làm sao mà mình hỗ trợ được phần nào trong cái khả năng của mình mà tốt, hỗ trợ mà tốt nhất là mình sẽ hỗ trợ.
Theo ông Lê Trọng Yên, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Thì những thiệt hại quá lớn trong mùa mưa lũ vừa qua chủ yếu là do nguyên nhân khách quan.
Tuy nhiên, vẫn có phần chủ quan trong phòng chống lũ từ phía các đơn vị, chính quyền và người dân.
Vì vậy, lãnh đạo tỉnh Đắk Nông yêu cầu thời gian tới, phía thủy điện phải phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Có những cảnh báo chủ động hơn.
Để người dân triển khai các biện pháp phòng chống lũ một cách hiệu quả hơn.
Về những thiệt hại lớn trong đợt mưa lũ vừa qua, hiện nay các cấp, các ngành chức năng của tỉnh Đắk Nông.
Đang phối hợp với công ty thủy điện Buôn Cốp thống kê thiệt hại và tìm phương án phù hợp.
Để hỗ trợ cho người dân vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Bắt đầu từ năm 2021, thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông sẽ đăng ký thi trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Đây là nội dung được thực hiện theo quyết định số 411 phê duyệt danh mục dịch vụ công tích hợp cung cấp trên cổng dịch vụ công.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ có nhiệm vụ đưa việc đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển đại học lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Để bảo đảm cho việc đăng ký theo cách mới này diễn ra thuận lợi, Bộ đã triển khai nhiều văn bản điện tử.
Từ quản lý lịch làm việc, phòng họp, cấp chữ ký số, tích hợp việc thanh toán trực tuyến.
Thí điểm thanh toán học phí trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Hiện Bộ đã số hóa gắn mã định danh cho tất cả đối tượng cần quản lý, gồm 53.000 trường học.
Gần 24 triệu hồ sơ học sinh, 1,4 triệu hồ sơ giáo viên trên cả nước.
Bệnh lý ung thư hiện nay đang là một gánh nặng không chỉ ở Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Vì chi phí cho việc điều trị bệnh ở giai đoạn tiến triển rất cao.
Chính vì vậy, việc phát hiện sớm thông qua hoạt động tầm soát không những góp phần giảm chi phí điều trị.
Mà còn tăng khả năng điều trị khỏi cho người bệnh.
Tại đơn vị tầm soát ung thư, Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Trung bình mỗi ngày có khoảng từ 80 đến 100 trường hợp đến khám tầm soát ung thư.
Sàng lọc các bệnh lý về ung thư như ung thư vú, ung thư cổ tử cung, ung thư gan, phổi.
Dạ dày, đại trực tràng, tụy, tinh hoàn, vòm họng và tuyến giáp.
Phát hiện ra là trong cái vùng ngực là.
Có một cái cục khối u.
Khối u cái rồi nghe ở quê là nghe bệnh viện Ung Bướu là chuyên gia về ung bướu.
Cái này mới ra đây là tầm soát là chột vô trong đó.
Với lại xét nghiệm máu với siêu âm, chụp nhũ ảnh đồ xong xuôi.
Là kết quả là u ác.
Tôi được bảo hiểm là ví dụ như cái con mổ của tôi xong xuôi là tôi tốn có mấy mấy trăm nghìn thôi.
Vì bảo hiểm là miễn 100%.
Dịch vụ ở vùng cô là miễn 100%.
Theo thống kê của Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Trung bình mỗi năm có khoảng 4.000 lượt trường hợp đến khám và tầm soát tại đây.
Tuy nhiên, xu thế ngày càng tăng do nhu cầu tầm soát tăng và tỷ lệ mắc ung thư ngày càng trẻ hóa.
Những ung thư phát hiện ở những giai đoạn sớm.
Chúng ta hoàn toàn có thể điều trị một cách triệt để và có thể là chữa khỏi cho bệnh nhân.
Việc tầm soát để phát hiện sớm ung thư vô cùng quan trọng.
Bởi giai đoạn đầu, các bệnh lý về ung thư thường ít có biểu hiện.
Và theo Hiệp hội Ung thư Mỹ khuyến cáo.
Tất cả người dân sau 45 tuổi không có triệu chứng gì về đường tiêu hóa.
Nhưng cần đi tầm soát ung thư đại trực tràng.
Còn những người gia đình có tiền sử về ung thư đại tràng.
Nhất là người thân mắc bệnh ung thư lúc trẻ tuổi.
Thì cần đi tầm soát sớm hơn hoặc ung thư vú cần đi khám định kỳ.
Để phát hiện sớm và điều trị bệnh ung thư đạt hiệu quả.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, hôm nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Đối với 14 bị can liên quan đến dự án mở rộng sản xuất giai đoạn hai.
Công ty gang thép Thái Nguyên Tisco.
Đây là vụ án thuộc diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2, công ty găng thép Thái Nguyên Tisco.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được.
ngày mười hai tháng mười hai
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét và áp dụng biện pháp ngăn chặn đối với 14 bị can.
Đối với tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều số 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành khởi tố.
Đặng Văn Tập, nguyên Phó Giám đốc thường trực Ban Quản lý Dự án Tisco.
Đồng Quang Dương, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Trọng Khôi, nguyên Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Trịnh Khôi Nguyên, nguyên trưởng phòng đầu tư phát triển Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Đỗ Xuân Hòa, nguyên kế toán trưởng Tisco.
Lê Thị Tuyết Lan, nguyên Phó trưởng phòng Kế toán Thống kê và Tài chính Tisco.
Uông Sĩ Bính, nguyên Phó trưởng phòng kế toán thống kê tài chính Tisco.
Nguyễn Văn Tráng, nguyên Ủy viên Ban Kiểm soát.
Đặng Thúc Kháng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm trưởng Ban Kiểm soát Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Riêng Đặng Thúc Kháng, cơ quan cảnh sát điều tra đã áp dụng biện pháp ngăn chặn bổ sung là bắt tạm giam.
Đối với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo điều số 360 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Cơ quan chức năng tiến hành khởi tố đối với các bị can.
Lê Phú Hưng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Minh Xuân, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Trí Dũng, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Hoàng Ngọc Diệp, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Đoàn Thu Trang, nguyên Ủy viên Hội đồng Quản trị Tisco.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương kết thúc điều tra vụ án.
Đúng theo quy định của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Hôm nay, thông tin từ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị này phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề, triệu tập và bắt giữ 25 nghi phạm.
Tại nơi ở của các đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ trên 300 triệu đồng tiền mặt.
Hai xe ô tô, 10 thẻ ATM, hàng chục điện thoại di động, giấy tờ và các tăng vật khác có liên quan.
Đường dây tổ chức đánh bạc này hoạt động liên tỉnh từ nhiều năm nay, gồm 5 cấp đại lý.
Hoạt động chuyên nghiệp, thủ đoạn tinh vi, kín kẽ, sử dụng phần mềm công nghệ thông tin.
Trung bình mỗi ngày giao dịch khoảng 500 triệu đồng, tích lũy kế trong thời gian một tháng gần đây.
Số tiền đánh bạc khoảng 15 tỷ đồng. Hiện lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ.
Mở rộng chuyên án, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 13 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca nhiễm COVID-19.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, đồng thời có 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Tính đến 18 h ngày 13 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới.
Đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. Trong ngày, cả nước có thêm 3 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy hiện tổng số ca mắc là 1.397 người, trong đó số ca điều trị khỏi hiện là 1.241 ca.
Số ca còn đang điều trị là 121 ca, số ca tử vong là 35 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười chín chín trăm chín mươi hai người
9.992 người. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước và tiếp theo mời quý vị đến với phần tin quốc tế qua phần trình bày của biên tập viên Thanh Quyên.
Vâng, xin cảm ơn chị Khánh Thư.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin GMT +7. Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
thưa quý vị việc các nhà lãnh đạo liên minh châu âu eu đã giải quyết hàng loạt vấn đề cấp bách trong cuộc họp cấp cao cuối cùng của khối trong năm hai nghìn hai mươi cho thấy
ở những thời điểm quyết định thì eu luôn đạt được sự đồng thuận kết nối rất tốt
Thưa quý vị, việc các nhà lãnh đạo Liên minh châu Âu EU đã giải quyết hàng loạt vấn đề cấp bách trong cuộc họp cấp cao cuối cùng của khối trong năm 2020 cho thấy.
Được sự đồng thuận cần thiết vì lợi ích chung của toàn liên minh.
Tuy nhiên, một vấn đề gai góc với EU hiện nay là đàm phán về thỏa thuận thương mại.
Với Anh hậu Brexit vẫn chưa về đích trong bối cảnh thời hạn kết thúc đàm phán đã tới rất gần.
Chính phủ Anh đã cảnh báo ngay cả khi nước này đạt được thỏa thuận thương mại hậu Brexit với EU.
Thì cũng có tới tận 7.000 xe tải chở hàng hướng tới các cảng ở eo biển Manche.
Tại vùng England, miền đông nam nước này, có thể xếp thành hàng dài 100 km để chờ được thông quan.
Một khi các công ty vận chuyển không chuẩn bị đủ các giấy tờ cần bổ sung theo yêu cầu.
Để tránh khỏi viễn cảnh đó, Anh đã cho phép từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Một số loại hàng hóa dễ bị hỏng sẽ có thể được ưu tiên thông quan nhanh và tránh được cảnh ách tắc.
Thế nhưng đó mới chỉ là biện pháp tình thế tạm thời đơn phương của Anh.
Trong bối cảnh hai bên vẫn chưa đạt được đồng thuận khi mà thời hạn kết thúc đàm phán.
Lại chỉ còn hơn 2 tuần nữa.
Hội nghị cấp cao EU đã kết thúc vào cuối tuần qua tại Bruxelles, Bỉ.
Với một chương trình dày đặc và hàng loạt.
Các vấn đề quan trọng được đặt lên bàn nghị sự.
EU cuối cùng cũng đã gỡ được nút thắt về ngân sách đối với hai thành viên là Ba Lan và Hungary.
Thế nhưng tín hiệu vui này vẫn không thể làm mờ đi vấn đề gai góc khác của EU.
Là đàm phán thương mại hậu Brexit với Anh.
Dù các bộ trưởng ngoại giao Đức và Ireland lạc quan rằng hai bên sẽ có một thỏa thuận thương mại.
Vào phút chót, do tất cả các bên cần chắc chắn rằng đây là thỏa thuận tốt nhất có thể.
Và không còn vấn đề gì tồn đọng trên bàn đàm phán.
Tuy nhiên, anh vẫn sẵn sàng cho tình huống xấu nhất.
Chúng tôi đã thực sự đạt được tiến triển trên nhiều lĩnh vực.
Tuy nhiên, khác biệt vẫn nằm ở ba vấn đề quan trọng là sân chơi bình đẳng, quản trị và nghề cá.
Cả hai bên đều chưa thống nhất được và kịch bản không thỏa thuận rất có thể sẽ xảy ra.
Khi đó, Anh cần sẵn sàng rời khỏi thị trường chung châu Âu vào cuối năm nay.
Tờ The Guardian của Anh đưa tin từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bốn tàu tuần tra của Hải quân Hoàng gia Anh sẽ sẵn sàng trợ giúp Anh bảo vệ vùng biển đánh cá của nước này.
Trong trường hợp hai bên không đạt được thỏa thuận thương mại hậu Brexit.
Theo đó, các tàu được vũ trang sẽ có quyền ngăn chặn, kiểm tra và bắt giữ tất cả các tàu đánh cá của EU.
Hoạt động trong vùng đặc quyền kinh tế của Vương quốc Anh.
Trong bối cảnh giai đoạn chuyển giao sắp kết thúc.
Không có gì để bảo đảm việc EU và Anh đạt được thỏa thuận và nó có hiệu lực kịp thời.
Trách nhiệm của EU là chuẩn bị cho mọi khả năng xảy ra.
Kể cả việc không có thỏa thuận thương mại với Anh vào ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Để tránh tình trạng kết nối khu vực bị hỗn loạn khi Anh rời khỏi EU.
Chấm dứt giai đoạn chuyển tiếp vào ngày 31 tháng 12 tới mà hai bên không đạt được thỏa thuận thương mại.
EC tuyên bố đã đề ra các biện pháp ứng phó trong trường hợp khẩn cấp.
Theo đó, các biện pháp nhằm bảo đảm hoạt động đi lại hàng không và đường bộ giữa Anh và EU.
Được thông suốt trong 6 tháng tới nếu như Anh nhất trí.
Kế hoạch này cũng giúp duy trì quyền đánh bắt cá đến cuối năm sau.
Khi Anh và EU cho phép các tàu vào lãnh hải của nhau.
Dù kịch bản nào xảy ra giữa Anh và EU.
Thì đây cũng là điều hai bên đã lường trước khi London quyết tâm dứt áo ra đi.
Dù vẫn còn nhiều bất đồng khó hóa giải giữa Anh và EU và các thách thức kinh tế.
Dịch bệnh phía trước vẫn rất lớn.
Nhưng kết quả của cuộc họp cấp cao EU cuối tuần qua.
Cũng giúp các thành viên trong mái nhà chung châu Âu vững tin hơn bước vào năm mới. Năm.
năm hai nghìn hai mươi một được dự báo
Sẽ tiếp tục là một năm khó khăn của EU, nhất là về kinh tế.
Tuy nhiên, những thỏa thuận quan trọng vừa đạt được.
Chắc chắn sẽ là tiền đề giúp EU đoàn kết, vững tin.
Đối phó hiệu quả với những khó khăn ở phía trước.
Và hôm nay, chính phủ Anh và Liên minh châu Âu EU đã nhất trí sẽ đi xa hơn.
Và tiếp tục tiến hành các cuộc đàm phán về thỏa thuận thương mại giai đoạn hậu Brexit.
Trong tuyên bố chung, Thủ tướng Anh Boris Johnson.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen cho biết.
Các nhóm đàm phán của Anh và EU đã làm việc xuyên đêm trong những ngày qua.
Bất chấp thực tế các cuộc thương lượng dai dẳng trong gần một năm qua.
Không đạt được nhiều tiến triển và nhiều thời hạn chót đã bị bỏ lỡ.
Anh và EU vẫn cho rằng hai bên cần có thêm thời gian.
Hội đồng châu Âu đã lập tức hoan nghênh quyết định tiếp tục đàm phán của Anh và EU.
Những xe tải chở vaccine COVID-19 đã rời nhà máy sản xuất của Pfizer.
Tại bang Michigan của Mỹ.
đánh dấu sự khởi động của các nhà máy sản xuất của pfizer
Đầu của chiến dịch phân phối lớn nhất lịch sử nước này.
Mỗi thùng chứa được làm lạnh bằng băng khô của Pfizer có thể đựng 4.875 liều vaccine.
Sau khi rời nhà máy, chúng được đưa lên máy bay và chuyển đến các trung tâm điều phối.
Của hãng vận tải UPS và FedEx trước khi phân phối đến 145 địa điểm trên toàn nước Mỹ.
trong ngày mười bốn tháng mười hai
sáu trăm ba mươi sáu địa điểm khác sẽ nhận được vaccine vào ngày mười năm và ngày mười sáu tháng mười hai
Dù đã mất hàng tháng chờ chuẩn bị, quá trình phân phối và tiêm vaccine cho 330.
Triệu người dân Mỹ vẫn là thách thức lớn về mặt hậu cần.
Vaccine của Pfizer đòi hỏi quy trình vận chuyển rất phức tạp và phải trữ ở nhiệt độ âm 70 độ C.
Ngành y tế Bahrain thông báo nước này đã chấp thuận đăng ký vaccine ngừa COVID-19.
Do Tập đoàn Dược phẩm Quốc gia Trung Quốc Sinopharm phát triển.
Cơ quan quản lý y tế quốc gia Bahrain dẫn dữ liệu từ các thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3.
Cho thấy mức độ hiệu quả của vaccine COVID-19 sản xuất bởi Sinopharm đạt 86.
Và cho biết Bahrain đã tham gia các thử nghiệm đó.
Bahrain cho biết vương quốc này đang tham gia hoạt động thử nghiệm giai đoạn 3 của loại vaccine này.
Và trước đó đã cho phép sử dụng khẩn cấp đối với đội ngũ y bác sĩ tuyến đầu.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm nay đã kêu gọi dốc toàn lực để hạn chế sự lây lan của dịch COVID-19.
Ở nước này, tuyên bố cuộc chiến chống dịch bệnh của Hàn Quốc đang ở giai đoạn then chốt.
Và đang cân nhắc liệu có nâng mức giãn cách xã hội lên mức cao nhất hay không. Trong số
trong số một ba mươi ca mắc covid mười chín được hàn quốc thông báo hôm nay
Có 1.002 ca lây nhiễm trong cộng đồng, mức cao nhất kể từ khi Hàn Quốc phát hiện.
Ca mắc covid 19 đầu tiên hồi tháng 1 năm nay.
Hiện các cơ quan y tế Hàn Quốc đã nâng cấp độ giãn cách xã hội lên mức 2,5.
Trong thang bậc 5 cấp hồi đầu tuần này, với mức 3 là mức cao nhất.
Song vẫn không làm chậm tình trạng lây nhiễm.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in nhấn mạnh đây là thời điểm then chốt.
Khi chính phủ đang nỗ lực hết sức để ngăn chặn sự lây lan dịch bệnh.
Bằng cách huy động tất cả các nguồn lực và sức mạnh của bộ máy hành chính.
Hàng nghìn người ở Australia đã phải gồng mình chống chọi với lũ lụt.
Ở khu vực bờ biển phía đông cận nhiệt đới, gần biên giới giữa hai bang Queensland và New South Wales hôm nay.
Với lượng mưa lên tới 475 mm trong vòng 24 giờ.
Cơ quan khí tượng Australia đã ban hành cảnh báo thời tiết khắc nghiệt cho khu vực biên giới.
Giữa các bang New South Wales và Queensland, một khu vực đông dân cư.
Trong đó có thủ phủ Brisbane của bang Queensland.
Một tuần trước, người dân đảo Fraser, hòn đảo được xếp hạng di sản thế giới của Australia, đã phải sơ tán do cháy rừng.
Nay hòn đảo này lại nằm trong diện cảnh báo lũ lụt.
Nhà chức trách đặc biệt khuyến cáo người dân lái xe phải tránh những con đường nơi nước đã dâng cao.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
thân ái chào tạm biệt